Kính chào quý vị và các bạn.
Tại các tỉnh phía Đông Bắc Bộ trong những ngày tới tiếp tục chịu ảnh hưởng của không khí lạnh từ phía Bắc.
Trời rét đậm, rét hại diện rộng, rét buốt về đêm và sáng với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 8 đến 11 độ.
Vùng núi thấp hơn, còn cao nhất vào trưa chiều đều ở mức là dưới 20 độ, đi cùng với đó là độ ẩm giảm thấp nên trời hanh khô.
Các tỉnh phía Tây Bắc Bộ cũng có rét đậm rét hại kéo dài, đặc biệt là về đêm và sáng.
Nhiệt độ thấp nhất từ 8 đến 11 độ, vùng núi cao đề phòng với băng giá, sương muối, còn trưa chiều trời có nắng hanh.
Với nhiệt độ cao nhất từ 17 đến 20 độ, một số nơi thuộc Lai Châu, Điện Biên có thể trên 20 độ.
Với các tỉnh Trung Bộ, từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, thời tiết có sự khác biệt giữa khu vực phía Bắc và phía Nam.
Từ Thanh Hóa đến Quảng Bình, mưa vài nơi, rét đậm xảy ra diện rộng.
Còn từ Quảng Trị đến Thừa Thiên Huế có mưa rào và dông, người dân.
Với các hiện tượng thời tiết nguy hiểm đi kèm trong cơn dông.
Còn với khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, do ảnh hưởng của không khí lạnh kết hợp với nhiễu động gió đông.
Nên tại khu vực này sẽ có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và rông.
Mưa lớn cục bộ có thể gây lũ quét trên các sông suối nhỏ, sạt lở đất trên sườn dốc và tình trạng ngập úng.
Tại các vùng trũng thấp, nhiệt độ vì thế mà ở mức là dưới 30 độ, trời lạnh ở phía bắc của khu vực.
Với các tỉnh vùng cao Tây Nguyên, 2 ngày tới có thể xuất hiện mưa rải rác.
Riêng tại Đông Tây Nguyên có thể cục bộ có mưa vừa mưa to.
Từ khoảng ngày 25, mưa tại khu vực này có xu hướng giảm, nền nhiệt vào ban ngày tại đây không biến động quá nhiều, phổ biến dưới 30 độ.
Khu vực Nam Bộ cũng chịu tác động của hình thế gây mưa từ biển nên có mưa rải rác trong 2 ngày tới.
Tập trung vào chiều tối, cục bộ có mưa vừa mưa to, còn trưa chiều có nắng gián đoạn.
Nhiệt độ cao nhất ngày trong khoảng từ 30 đến 33 độ.